Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, phiên họp thứ 48 Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức khai mạc.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Phiên họp được khai mạc ngay sau khi Quốc hội tổ chức thành công Đại hội đồng ipa 41.
Đây là sự kiện chính trị ngoại giao quan trọng của năm 2020 và là dấu ấn nổi bật trong công tác đối ngoại của Quốc hội trong nhiệm kỳ này.
Qua đó góp phần củng cố, vững chắc vị thế, uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Phiên họp này sẽ cho ý kiến về một số dự án luật quan trọng như luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật công đoàn.
Luật phòng chống ma túy sửa đổi, Luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Đáng chú ý, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến đối với hai dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Đó là nghị quyết về tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc và nghị quyết về miễn cấp quyền khai thác tài nguyên nước.
Cùng một số nội dung liên quan đến công tác tư pháp, hoạt động kiểm toán, thu chi ngân sách nhà nước.
Và cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 10 của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, trong phiên họp lần thứ 48.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ nghe Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường, Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Báo cáo kết quả hai phiên giải trình của Ủy ban về an ninh nguồn nước và phát triển điện lực cho đến năm hai nghìn.
Đây là hai chuyên đề rất quan trọng tại phiên họp này, được Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng như các ủy ban khác của Quốc hội rất quan tâm.